nó đã dẫn đến là nó tăng giá ở các cái mặt hàng khác
vì người ta nghĩ rằng là à như vậy là có thể cái đầu tiền nó đang mất giá quá
Với cả cái thị trường bất động sản cả nước. Và đây trước hết chúng ta thấy rằng là cái người lao động, những cái người thực sự cần và muốn mua các cái bất động sản là sẽ khó khăn hơn vì cái giá nó tăng cao. Nhưng cái thứ hai, chúng ta thấy rằng thực tế cái việc mà đấu giá đó và đẩy giá đó ấy, nó đã gây xáo trộn trên thị trường bất động sản. Vì cái tự nhiên cái giá nó tăng lên 30-40% và có những người tăng 60-70% thì cái việc mà mua bán nó sẽ bị ngưng trệ lại.

Và trong cái thời điểm mà chúng ta đang vào một cái năm mới và có cái chiều hướng là chúng ta có cái lạm phát nó tăng cao.
Mặc dù là cái lạm phát thực tế nó sẽ dưới 4%.
Nhưng mà rất nhiều người thì nghĩ rằng nó tăng cao.
Và vì thế chúng ta cần phải có cái thông tin nó chính thống.
Thì cái việc tăng giá đó nó gây nên một cái trạng thái không tốt cho thị trường nói chung.
Rõ ràng là những cái hậu quả như vậy là chúng ta đều có thể nhìn thấy, đúng không ạ?
Và từ vụ việc này thì ngoài ra chúng ta có thể thấy được những cái lỗ hổng.
Những kẽ hở như thế nào trong việc đấu giá đất công?
Cũng như là những bất cập trong luật đấu giá năm 2019.
Trước hết nếu mà nói về luật đấu giá thì chúng ta thấy rằng là trong cái luật đấu giá là.
Sau khi mà đấu giá thì 5 ngày là chúng ta ký hợp đồng.
Và sau 30 ngày thì.
Phải nộp 50% cái số tiền mà đã có cái hợp đồng.
Và sau 60 ngày, tức là sau tất cả tổng thể 90 ngày thì mới hoàn tất cái việc nộp tiền.
Và như vậy cái khoảng thời gian nó hơi dài cho cái việc đóng tiền.
Và từ đó nó cũng có thể có những cái kẽ hở nhất định.
Mà những cái người mà đấu giá họ có thể lợi dụng cái khoảng thời gian đó.
Để họ làm những cái việc gì đó.
Nó liên quan đến cái việc mà gọi là.
Đem lại cái lợi ích cho.
Cái doanh nghiệp họ.
Cái điều thứ hai, chúng ta thấy rằng là cái giá trị đặt cọc là 20%.
Thì cái giá trị này có thể là nó thấp.
Và chúng tôi cho rằng là cũng cần phải nghiên cứu xem xét xem là có nên nâng lên 30 hay 50% không.
Tất nhiên nếu mà chúng ta nâng lên như vậy nó sẽ gây ra những cái khó khăn.
Cho những cái cá nhân hay là những cái doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Khi mà cái năng lực tài chính của họ cũng có giới hạn.
Tuy nhiên chúng ta cũng nên xem xét.
Cái điều thứ ba đó là chúng ta thực sự.
Chưa xem xét đến cái năng lực tài chính của người tham gia đấu giá.
Bởi vì có những cái doanh nghiệp người ta chỉ có cái vốn tự có một vài trăm tỷ thôi.
Nhưng họ lại được quyền tham gia đấu giá những cái tài sản có cái giá trị hàng chục nghìn.
Thậm chí hàng hai ba chục nghìn tỷ.
Thì đây là cả một cái vấn đề mà chúng ta cần phải đưa vào trong cái luật đấu giá mới.
Vâng, nhưng mà với trường hợp của Tân Hoàng Minh thì đâu phải là năng lực tài chính của họ kém đâu ạ?
Không, vấn đề quan trọng là thế này.
Thì chúng ta thấy rằng là cái năng lực tài chính ở đây nó chỉ là một phần thôi.
Mà nó cần phải có rất nhiều các cái vấn đề khác.
Và rõ ràng là khi mà chúng ta xem xét cái khoảng trống pháp lý thì chúng ta thấy rằng là.
Cái năng lực tài chính nó chưa được quy định một cách chặt chẽ.
Cái điều thứ hai đó là nếu như mà doanh nghiệp mà anh bỏ cọc.
Thì khi mà tham gia đấu giá lần mới á, phải không ạ?
Anh có thể phải trừ một cái điểm trừ nào đó trong cái khi mà anh tham gia vào cuộc đấu giá đó.
Và cái điều thứ ba nữa là nếu như anh bỏ đến lần thứ hai, thứ ba.
Thì thậm chí có thể không cho phép anh tham gia đấu giá nữa.
Để mà đảm bảo cái tính nghiêm túc của cái việc đấu giá.
Như vậy là rõ ràng là với các doanh nghiệp tham gia đấu giá.
Thì chúng ta cần phải có những cái bước kiểm soát chặt chẽ hơn.
Hay nói cách khác, phải chăng là luật của chúng ta vẫn còn những khoảng trống?
Những thiếu sót trong vấn đề này?
Đúng rồi, bởi vì thực ra ấy, thì chúng ta thấy rằng là luật pháp nó luôn luôn đi kèm với.
Cái sự thay đổi của cái thị trường.
Và rõ ràng chúng ta đang xây dựng một cái nền kinh tế thị trường.
Mà trong đó nhà nước có quản lý.
Chúng ta phải thay đổi nó dần dần.
Và khi mà nó chưa phù hợp thì chúng ta phải có chỉnh sửa.
Thì cái đó là cái chuyện đương nhiên thôi.
Thưa ông, mới đây thì Bộ Tài chính cũng đã gửi công văn đến các bộ ngành địa phương.
Trong đó thì đã yêu cầu là đề nghị xử lý nghiêm hành vi trốn thuế.
Trong hoạt động kinh doanh và chuyển nhượng bất động sản.
Vậy ông đánh giá đâu là nguyên nhân khiến cho những cái sai phạm trong lĩnh vực này?
Vẫn còn diễn biến phức tạp và gia tăng ạ.
Trước hết chúng ta thấy rằng là cái việc mà kinh doanh bất động sản ở Việt Nam của chúng ta đấy.
Nó chưa đi vào nền nếp và cái thị trường bất động sản nó chưa phải là một thị trường thực sự.
Với những cái quy định pháp lý nó phải rõ ràng, cụ thể, công khai và minh bạch.
Thì chúng ta chưa có cái đó.
Và chính vì thế cho nên cái việc mua đi bán lại giữa các cái chủ thể nó rất phổ biến.
Và ở đây lại thông thường là giao dịch bằng tiền mặt.
Mà như vậy thì cái tính công khai, cái tính gọi là an toàn.
Cũng như cái tính mà gọi là đầy đủ nó không có.
Và vì thế cho nên giữa các cái chủ thể họ thậm chí họ chỉ viết cho nhau một cái giấy viết tay thôi.
Và thế là họ có cái chuyển đổi cái mảnh đất đó.
Và như vậy thì rõ ràng là chúng ta không thu được thuế.
Và chúng ta có theo dõi cũng rất khó.
Mà đặc biệt ở đây là các cái cơ quan công chứng cũng như cái chính quyền địa phương.
Họ không quản lý chặt chẽ các cái mảnh đất khi mà đã sang tên đổi chủ.
Và chính vì cái lẽ này cho nên.
Cái việc mà thu thuế nó gặp khó khăn.
Và trong cái thời gian vừa qua thì chúng ta thấy rằng là.
Cái việc thu thuế kinh doanh bất động sản của chúng ta.
Nó chưa thực sự tương xứng với cái hoạt động mà mua bán kinh doanh trên thị trường.
Vậy thì có thể có những cái giải pháp như thế nào để khắc phục tình trạng này ạ? Trước hết.
Để mà thực hiện các cái quá trình mà kinh doanh bất động sản.
Nó công khai minh bạch thì cái việc đầu tiên là chúng ta phải hoàn thiện.
Cái cơ chế chính sách để từ đó làm cho cái thị trường nó.
Phải có những cái văn bản rất cụ thể tỉ mỉ và chúng ta có thể theo đó mà quản lý.
Cái điều thứ hai đó là chúng ta phải làm thế nào để cái việc mà thanh toán không dùng tiền mặt nó phát triển.
Và chính cái thanh toán không dùng tiền mặt này.
Nó đảm bảo cái nguồn tiền sạch sẽ cũng như cái thời gian nó rất nhanh nhất.
Nhưng nó lại công khai và nó đầy đủ cái ý nghĩa.
Cái điều thứ ba đó là để tránh cái bong bóng bất động sản.
Gây tổn hại tới cái thị trường tài chính tiền tệ.
Thì rõ ràng chúng ta cần phải có quy định.
Cái việc mua bán cái bất động sản này nó như thế nào là hợp lý.
Và nó phải qua những cái bước cụ thể để mà đảm bảo cái tính pháp lý của cái việc mua bán.
Và cái trách nhiệm của cái chính quyền địa phương cũng như của cơ quan công chứng.
Đối với cái việc mua bán các cái bất động sản ở trên các cái thị trường địa phương.
Nó trở thành một vấn đề rất quan trọng.
Cái việc công khai minh bạch các cái quy hoạch.
Cũng góp phần làm cho cái thị trường bất động sản nó công khai minh bạch.
Và như vậy chúng ta phải nêu cao cái tinh thần trách nhiệm của người đứng đầu các cái địa phương.
Cũng như là của các cái doanh nghiệp trong cái hoạt động quản lý cái thị trường bất động sản.
Thì lúc đó cái thị trường bất động sản của chúng ta nó sẽ đi theo cái chiều hướng tích cực.
Của một cái thị trường mà phát triển và đồng thời có cái sự quản lý của các cơ quan quản lý nhà nước.
Thưa ông, rõ ràng là những cái giải pháp gợi mở của ông thì trên cơ sở thực tế.
Và nghiên cứu của một chuyên gia kinh tế thì nó rất là có lý.
Và rõ ràng là với đất đai thì đấy là một lĩnh vực mà có thể tiềm ẩn rất nhiều sai phạm.
Rất nhiều yếu tố về tham nhũng và tiêu cực.
Trên thực tế thì đã có rất là nhiều vụ việc từ lâu nay chúng ta đã nhìn thấy.
Rất nhiều vụ việc tiêu cực liên quan đến lĩnh vực này rồi.
Thế thì với cái hiện trạng bây giờ sau những sự việc ví dụ như là Tân Hoàng Minh vừa rồi.
khi mà thị trường đang bị đóng băng và nhiễu loạn như vậy
Thì cái giải pháp hiện tại chúng ta cần phải làm như thế nào để có thể là khơi thông thị trường này?
Cái giải pháp mà trước mắt ấy, thì chúng tôi cho rằng là chúng ta cần phải xem xét lại.
Cái quá trình mà chúng ta có trong các cái luật về đất đai.
Để mà chúng ta kiểm tra giám sát cái việc mà chuyển hóa nó thế nào cho hợp lý.
Cái điều thứ hai là cái luật đấu thầu cũng cần phải được đưa lên bàn cân.
Xem xét mổ xẻ và đưa ra xem xét một cách đầy đủ.
Để từ đó có thể cái việc đấu thầu nó cũng góp phần làm cho cái thị trường bất động sản.
Nó trở nên công khai, minh bạch và đầy đủ.
Vâng, như vậy là công khai minh bạch là yếu tố rất quan trọng.
Và bây giờ cần phải đẩy mạnh việc thanh tra một cách toàn.
Diện cũng như là sửa đổi những cái quy định về pháp luật, đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin cảm ơn những phân tích rất cụ thể của ông trong chương trình ngày hôm nay.